Bộ Y tế cho biết đã ghi nhận 4 ca bệnh mắc mới COVID-19, trong đó có 2 người tiếp xúc gần bệnh nhân 243, nâng tổng số ca mắc tại Việt Nam lên tới thời điểm này là 255 ca.
Trong 4 ca mắc mới, đáng chú ý có bệnh nhân số 252 là một bé trai 6 tuổi, ngụ tại quận 5 thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh nhân sống tại Campuchia cùng gia đình có 5 người, trong đó 2 người đã được xác định mắc COVID-19 và đang được cách ly điều trị tại Campuchia.
Hiện tại bệnh nhân 252 đang được theo dõi điều trị cách ly tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tây Ninh.
Theo báo cáo của tiểu ban điều trị, hai bệnh nhân tại bệnh viện điều trị COVID-19 Cần Giờ được công bố khỏi bệnh, đó là bệnh nhân 203 và bệnh nhân 230.